Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là những tin tức quốc tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, tàu USS Gerald R. Ford của Mỹ, tàu sân bay lớn nhất thế giới.
Sẽ tham gia các cuộc tập trận của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sắp tới tại Na Uy.
Vào ngày 24 tháng 5, con tàu này sẽ di chuyển tới thủ đô Oslo.
Quân đội Na Uy cho biết tàu USS Gerald R. Ford và thủy thủ đoàn sẽ tham gia tập trận.
Cùng lực lượng vũ trang Na Uy ở khu vực ven biển nước này trong những ngày tới.
Người phát ngôn của trụ sở chung Na Uy, trung tâm chỉ huy tác chiến của quân đội.
Ông Johnny Carson cho biết động thái này là tín hiệu cho thấy mối quan hệ song phương bền chặt.
Giữa Mỹ và Na Uy, đồng thời khẳng định nỗ lực phòng thủ và tác chiến chung.
Tàu sân bay USS Gerald R. Ford trị giá 13,3 tỷ đô la Mỹ chính thức được đưa vào hoạt động từ năm 2000.
Tàu được đặt theo tên vị tổng thống thứ 38 của Mỹ và được thiết kế tối ưu khi có thể giảm phiên chế.
Hàng trăm thủy thủ so với các mẫu tàu sân bay trước đây mà vẫn đảm bảo hoạt động hiệu quả.
Canada và Ả Rập Xê Út đã nhất trí khôi phục quan hệ ngoại giao đầy đủ.
Và bổ nhiệm các đại sứ mới tại mỗi nước, qua đó kết thúc những tranh cãi từ năm 2010.
Gây tổn hại cho quan hệ và thương mại song phương.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Canada cho biết, quyết định nói trên xuất phát từ mong muốn.
Khôi phục quan hệ giữa hai nước trên cơ sở những lợi ích chung và tôn trọng lẫn nhau.
Động thái trên diễn ra sau khi Thủ tướng Canada Justin Trudeau và Thái tử Ả Rập Xê Út.
Mohammed bin Salman gặp nhau bên lề hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
APEC ở Bangkok của Thái Lan vào tháng 11 năm ngoái.
Ả Rập Xê Út đã triệu hồi đại sứ tại Canada vào năm 2018.
Sau một tranh cãi liên quan đến việc Ottawa yêu cầu Riyadh trả tự do cho các nhà hoạt động bị giam giữ.
Theo Ngoại trưởng Canada, cần đối thoại với các bên để có thể tìm ra giải pháp cho các vấn đề toàn cầu.
Phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan UNMISS ngày 24 tháng 5.
Đã kêu gọi các bên tại quốc gia châu Phi này tăng cường nỗ lực thúc đẩy các thỏa thuận an ninh chuyển tiếp.
Để tổ chức các cuộc bầu cử.
Đồng thời là người đứng đầu phái bộ tại Nam Sudan.
Ông Nicholas Haysom cho biết.
Theo lộ trình hoàn thành quá trình chuyển tiếp của Nam Sudan.
Được gia hạn vào tháng 8 năm 2022.
Trong đó bao gồm tổ chức bầu cử và thành lập chính phủ mới.
Các bên đã đồng ý tổ chức bầu cử sau 24 tháng vào tháng 12 năm 2024.
Tuy nhiên, quá trình lập hiến của Nam Sudan chậm 10 tháng.
Và kế hoạch bầu cử chậm 8 tháng so với dự kiến.
Một số điều khoản của các thỏa thuận an ninh chuyển tiếp vẫn chưa hoàn thiện.
ông nhấn mạnh phần lớn sẽ được tổ chức
Chú ý của khu vực và quốc tế đã chuyển sang nước láng giềng Sudan.
Song tiến trình hòa bình của Nam Sudan đang ở thời điểm quan trọng.
Giữa ranh giới đạt được tiến bộ hoặc chậm lại.
Quan chức Liên Hợp Quốc cho biết.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã yêu cầu một cuộc điều tra cụ thể.
Về việc liệu Nam Sudan đã sẵn sàng cho cuộc bầu cử hay chưa.
Đồng thời yêu cầu những người trong phái bộ tại Nam Sudan.
Đang ủng hộ cuộc bầu cử, đưa ra cơ sở thực tế cho sự ủng hộ này.
Ông Haysom nhận định.
Nếu cuộc xung đột đang diễn ra ở Sudan kéo dài hơn nữa.
Chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến an ninh và kinh tế của Nam Sudan.
Đồng thời làm trầm trọng thêm tình hình nhân đạo vốn đã nghiêm trọng ở quốc gia này.
Cử tri Thổ Nhĩ Kỳ tại nước ngoài hiện đã hoàn tất công tác bỏ phiếu sớm.
Cho cuộc bầu cử tại các cơ quan đại diện ngoại giao.
Trước thềm cuộc bầu cử tổng thống vòng hai trong nước diễn ra vào ngày 28 tháng 5 tới.
Theo đó, khoảng 3,4 triệu cử tri Thổ Nhĩ Kỳ ở nước ngoài.
đã đi bỏ phiếu sớm tại hơn 70 quốc gia.
Bắt đầu từ ngày 20 tháng 5.
Dù các điểm bỏ phiếu tại các cơ quan đại diện ngoại giao đã đóng cửa hôm qua 24 tháng 5.
Người Thổ Nhĩ Kỳ ở nước ngoài vẫn có thể bỏ phiếu.
Khi đến hoặc rời đi tại các điểm nhập cảnh cho đến tối 28 tháng 5.
5, ngày tiến hành bầu cử trong nước.
Tại vòng một bầu cử, đương kim Tổng thống Recep Tayyip Erdogan.
Đã giành được 49,35% số phiếu ủng hộ.
Trong khi đối thủ chính, ông Kemal Kilicdaroglu.
Thuộc Liên minh Quốc gia và Đảng Nhân dân Cộng hòa CHP đối lập.
Có 45% số phiếu ủng hộ. Hai ứng cử.
Viên giành số phiếu cao nhất này sẽ tiếp tục bước vào vòng hai.
Cuộc bầu cử Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ lần này có ý nghĩa quan trọng.
Không chỉ quyết định người lãnh đạo.
Mà còn ảnh hưởng tới những quyết sách tương lai trong quản lý đất nước.
Giải quyết cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt.
Định hình chính sách đối ngoại của quốc gia thành viên Tổ chức Hiệp ước.
Bắc Đại Tây Dương NATO này trong giai đoạn tới.
Liên quan tới bầu cử Mỹ, thống đốc bang Florida Ron DeSantis.
Ngày 24 tháng 5 đã nộp hồ sơ tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024.
Lên Ủy ban bầu cử liên bang chính thức tham gia vào đường đua.
Trở thành ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng hòa.
Trang web của Ủy ban bầu cử Liên bang Mỹ cùng ngày đã công bố hồ sơ này. Reverse Biden's energy policies very quickly.
Ông Ron DeSantis cũng đưa ra tuyên bố trong một video.
Ngay trước thềm cuộc phỏng vấn trên Twitter với ông Elon Musk.
CEO của nền tảng này.
Trong tuyên bố, ông Ron DeSantis khẳng định.
Sẽ tham gia tranh cử để dẫn dắt nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Ông DeSantis, 44 tuổi, được đánh giá là ngôi sao đang lên.
Của Đảng Cộng Hòa.
Là đối thủ tiềm năng nhất của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong nội bộ đảng này.
Ông Trump gần đây đang dẫn đầu các kết quả thăm dò.
So với các ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng hòa khác.
Và giữ khoảng cách đáng kể với ông DeSantis đang ở vị trí thứ hai.
Tuy nhiên, giới phân tích dự đoán tỷ lệ ủng hộ.
Thống đốc bang Florida có thể tăng vọt.
Khi ông DeSantis trở thành ứng cử viên chính thức.
Hiện ngoài ông Trump và ông DeSantis, Đảng Cộng hòa.
Đang có các ứng cử viên tổng thống khác.
Bao gồm cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley.
Cựu thống đốc bang Arkansas Asa Hutchinson.
Doanh nhân Vivek Ramaswamy.
Phát thanh viên Larry Elder.
Thượng nghị sĩ bang South Carolina Tim Scott.
Chính phủ mới tại Thái Lan sẽ quyết định có thu khoản phí du lịch.
Đối với người nước ngoài hay không?
Nguyên nhân là bởi có một số rào cản.
Mà chính phủ mới cần phải đưa ra quyết định.
Đặc biệt là về các phương án thu phí.
Thailand's Revenue Department proposed that
Kế hoạch thu phí du lịch với người nước ngoài.
Đã được chính phủ Thái Lan phê duyệt từ tháng 2 năm nay.
Theo đó, du khách đến thăm Thái Lan bằng đường hàng không.
Sẽ phải trả phí 300 bạt, gần 9 đô la Mỹ và 150.
Bạt đối với du khách đến bằng đường bộ hoặc đường biển.
Cho đến nay, kế hoạch này vẫn chưa được công bố trên công báo hoàng gia.
Đồng nghĩa với việc quy định chưa có hiệu lực.
Trong khung thời gian cụ thể.
Theo Tổng cục Du lịch Thái Lan, chính phủ mới.
Dự kiến sẽ sửa đổi kế hoạch.
Và quyết định có nên tiếp tục hoãn.
Hoặc điều chỉnh các phương án thu phí hay không.
Trong khi đó, theo Hội khách sạn Thái Lan.
Các chủ khách sạn hầu hết đều ủng hộ.
Việc hoãn dự án thu phí du lịch sang năm sau.
Khi ngành du lịch phục hồi tốt hơn.
Còn tại Thụy Sĩ, chính phủ nước này thông báo.
Từ năm 2024 sẽ cấm quảng cáo.
Các sản phẩm thuốc lá và thuốc lá điện tử.
Nhằm vào giới trẻ.
Quyết định này đã được thông qua.
Sau cuộc trưng cầu ý dân hồi tháng 2 năm ngoái.
Trong đó 57% cử tri Thụy Sĩ.
Đồng ý với việc cần bảo vệ trẻ em.
Và thanh thiếu niên trước quảng cáo thuốc lá.
Theo những luật mới có hiệu lực.
Từ giữa năm 2026.
Các nhà chức trách sẽ tăng cường hạn chế.
Về bao bì và quảng cáo đối với thuốc lá và thuốc lá điện tử.
Các phương tiện truyền thông in ấn.
Cửa hàng hoặc sự kiện mà trẻ vị thành niên có thể đến.
Sẽ không được phép quảng cáo thuốc lá.
Hoặc thuốc lá điện tử.
Riêng quảng cáo trực tuyến sẽ vẫn được phép.
Nếu có hệ thống kiểm soát độ tuổi.
Ngoài ra, chính phủ cũng sẽ cấm thuốc lá tài trợ.
Cho các sự kiện có người dưới 18 tuổi tham dự.
Thói quen hút thuốc vẫn khá phổ biến.
Tại Thụy Sĩ và là một trong những vấn đề.
Sức khỏe cộng đồng lớn nhất của nước này.
Thống kê của chính phủ cho thấy.
chín năm trăm linh người tử vong sớm mỗi năm
Do hút thuốc lá.